Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tổ chức cuộc thảo luận về chủ đề.
Duy trì hòa bình và an ninh quốc tế, định hướng mới cho cải tổ chủ nghĩa đa phương.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77 và nhiều nước.
Nhóm nước thành viên Liên Hợp Quốc đã tham dự sự kiện.
Tại đây, Việt Nam đã thay mặt ASEAN khẳng định những ưu tiên và cam kết của ASEAN trong thúc đẩy chủ nghĩa đa phương.
Tại phiên họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đều cho rằng.
Chủ nghĩa đa phương đang phải đối mặt với nhiều thách thức từ chiến tranh, khủng bố, mất an ninh.
Đến khủng hoảng khí hậu, trong khi khung hợp tác toàn cầu không bắt kịp nhịp độ.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc khẳng định củng cố chủ nghĩa đa phương là ưu tiên cao nhất.
Và sẽ được thúc đẩy thông qua chương trình nghị sự chung và các sáng kiến liên quan trong thời gian tới.
Đại sứ Đặng Hoàng Giang, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, đã đại diện các nước ASEAN.
Khẳng định ưu tiên cam kết của ASEAN trong việc thúc đẩy chủ nghĩa đa phương.
Và ủng hộ cải tổ Hội đồng Bảo an theo hướng phù hợp hơn, tăng cường tính đại diện, dân chủ.
Minh bạch, hiệu lực và hiệu quả, tiếng nói của các nước đang phát triển.
Các tổ chức khu vực, trong đó có ASEAN, cần được lắng nghe hơn trong tiến trình ra quyết sách toàn cầu.
Đây là bài phát biểu chung đầu tiên của ASEAN tại Hội đồng Bảo an về cải tổ chủ nghĩa đa phương.
Được thực hiện theo đề xuất của Việt Nam.